May mắn được đặt chân đến rất nhiều nơi, đi qua biết bao nhiêu nẻo đường.
Nhưng chưa lúc nào tôi thấy mình hết đam mê và tâm huyết với con đường mà mình đã chọn.
Đó là con đường làm khoa học, nghiên cứu, đóng góp và cống hiến cho ngành folklore.
Nghiên cứu văn học dân gian, truyền thống dân gian Việt Nam.